Theo lời cô giáo Hồ Thị Tâm, người bị bẻ tay trong đoạn clip, thì cô bị các thầy giáo đại diện nhà trường mời ra khỏi lớp 10A9.
Với lý do làm loạn trong lớp khi cô cho học sinh làm khảo sát trên giấy về việc các bạn có ký tên vào đơn đề nghị đổi giáo viên dạy văn khác hay không.
Nhiều cư dân mạng, chuyên gia và rất đông thầy cô giáo công tác trong lĩnh vực giáo dục đều lên tiếng.
Mong muốn nhà trường cần phải làm rõ nguyên nhân dẫn đến sự việc trên để thông tin rộng rãi, an lòng phụ huynh và học sinh.
Ban giám hiệu nhà trường, Sở Giáo dục và Đào tạo cần phải làm rõ nguyên nhân tại sao lại đẩy cô giáo ra khỏi lớp.
Cô giáo đang trong tiết dạy hay là ngoài thời gian dạy trên lớp, từ đó có những xử lý kịp thời và thông báo rộng rãi cho dư luận để sớm kết thúc vụ việc.
Hành vi của thầy giáo đó là không thể xuất hiện trong nhà trường, chứ đừng nói gì xuất hiện trước sự chứng kiến của hàng chục học sinh như vậy.
Hành động của giáo viên nam đó rất phản cảm, thô bạo.
Là một giáo viên, tôi cảm thấy đau lòng.
Trước hình ảnh người thầy tự mình làm méo mó trước mặt học sinh như vậy.
Cộng đồng mạng cho rằng sự việc giáo viên nam bẻ tay cô giáo đẩy ra khỏi lớp ngay trước mặt hàng chục học sinh tại trường Trung học phổ thông Hai Bà Trưng, thành phố Huế.
Sẽ trở thành những tấm gương xấu xí bởi trong môi trường giáo dục luôn nói không với bạo lực học đường.
Bất cứ hành vi bạo lực nào cũng đáng lên án, lệch chuẩn xã hội.
Đáng buồn thay.
Trong trường hợp này, người nam ra tay đối với người nữ lại là giáo viên.
Ngay chính tại nơi đang thực hiện việc giáo dục lại diễn ra hành vi phi giáo dục thế này.
Mình đã làm trong môi trường giáo dục thì cư xử cho có văn hóa để còn làm gương cho các em học sinh nữa.
Giáo viên phải hành xử đúng mực, đúng chuẩn theo quy định.
Giáo viên còn bạo lực học đường thì nói chi đến học sinh.
Lên tiếng về vụ việc, thầy giáo trong clip cô giáo bị bẻ tay.
Đẩy ra khỏi lớp học khẳng định bản thân không hành xử thô bạo với nữ đồng nghiệp, cũng vừa là học trò cũ của mình.
Một số cư dân mạng cũng cho rằng không nên vội vàng lên án thầy giáo khi chỉ dựa vào 18 giây ngắn ngủi trong clip bị ngắt ra khỏi bối cảnh thực tế.
Liệu có phải trước đó cô giáo đã có hành xử thế nào ảnh hưởng đến công việc, gây bức xúc cho thầy?
Tuy nhiên, việc các thầy cô to tiếng với học sinh, tranh cãi với đồng nghiệp, có các hành vi thiếu chuẩn mực trước sự chứng kiến của học sinh là điều không nên để xảy ra.
Bất luận vì lý do gì.
Dù thế nào thì cách hành xử của giáo viên nam trong clip là không thể chấp nhận được, đặc biệt trong lớp học, trước hàng chục học sinh, nơi không chấp nhận bạo lực học đường.
Ngành giáo dục đừng để học sinh nhìn vào để học theo như thế.
Các em rất nhạy cảm và đừng nghĩ các em học sinh không biết chuyện của các thầy cô giáo làm.
Mong rằng đừng để các em thất vọng. Đến khi ra đời, các em vẫn sẽ nhớ điều này đó.
Các thầy cô và nhà quản lý giáo dục ạ.
Vụ việc vẫn đang được các đơn vị quản lý làm rõ.
Tuy nhiên, câu chuyện buồn này một lần nữa cảnh báo văn hóa ứng xử của thầy cô với học trò, của thầy cô với nhau trước mặt học trò.
Điều đó cho các em thông điệp sai lệch về cách ứng xử giữa người và người.
Mất đi sự tôn trọng đối với người thầy, trở nên hoài nghi với những gì thầy cô trao gửi trên bục giảng.